Thưa quý vị, tiếp tục chương trình phiên họp thứ 32 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chiều nay tại nhà Quốc hội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về báo cáo số 71 của Chính phủ.
Về một số nội dung dự kiến sửa đổi bổ sung tại Nghị định số 08 năm hai nghìn.
Quy định một số chế độ đối với thành viên cơ quan Việt Nam ở nước ngoài.
Chính phủ báo cáo nội dung dự kiến sửa đổi bổ sung tại Nghị định số 08 năm 2019.
Về quy định một số chế độ đối với thành viên cơ quan Việt Nam ở nước ngoài.
Bao gồm hai vấn đề chính: đề xuất về sinh hoạt phí cơ sở, mức hỗ trợ tăng thêm.
Như chế độ bảo hiểm ưu tiên đối với thành viên cơ quan đại diện.
Các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội cơ bản thống nhất với các sửa đổi này.
Nhằm bảo đảm phù hợp hơn với thực tế đời sống tại nước sở tại.
Tạo điều kiện cho cán bộ Việt Nam ở nước ngoài và các cơ quan Việt Nam.
Ở nước ngoài thực hiện tốt nhiệm vụ.
Bên cạnh đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng đề nghị Chính phủ nghiên cứu kỹ lưỡng.
Giải quyết theo thẩm quyền được phân công, quy định chi tiết, bảo đảm chế độ.
Đối với thành viên cơ quan Việt Nam ở nước ngoài, phù hợp với uy tín và vị thế của đất nước.
Đồng thời về lâu dài cần giải quyết căn cơ chế độ cho đại diện Việt Nam công tác.
Tại nước ngoài, phù hợp với vị trí và nhiệm vụ công tác.
Sau khi cho ý kiến với sửa đổi bổ sung Nghị định số 08, Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đã xem xét và cho ý kiến về báo cáo tổng hợp kết quả giám sát văn bản quy phạm pháp luật.
Thuộc lĩnh vực phụ trách của Hội đồng dân tộc và các ủy ban của Quốc hội năm 2023.
Cũng trong chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng lần đầu cho ý kiến về dự án luật địa chất và khoáng sản.
Luật địa chất và khoáng sản được xây dựng sau 13 năm thực hiện luật khoáng sản năm 2001.
Từ khi luật khoáng sản được thông qua vào năm 2010 đến nay.
Hệ thống văn bản pháp luật về khoáng sản cơ bản đầy đủ.
Góp phần nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước về khoáng sản.
Đẩy mạnh điều tra cơ bản địa chất về khoáng sản và công nghiệp khai khoáng.
Quản lý khoáng sản ngày càng chặt chẽ và hiệu quả hơn.
Tuy nhiên, sau 13 năm thực hiện, nhiều quy định của luật đã không còn phù hợp với thực tiễn.
Luật năm 2010 chưa quy định đầy đủ nội dung điều tra cơ bản địa chất, quản lý nhà nước.
Về địa chất, quản lý về thông tin dữ liệu.
Bên cạnh đó, nhiều luật liên quan đến địa chất khoáng sản đã được sửa đổi, bổ sung, ban hành mới.
Dự thảo luật địa chất và khoáng sản kế thừa đầy đủ các chính sách.
Quy định đang phát huy hiệu quả của luật hiện hành.
Bên cạnh đó, dự thảo luật sửa đổi có một số điểm mới.
Gồm quy định về điều tra cơ bản địa chất khoáng sản.
Các trường hợp đặc thù cho phép khai thác khoáng sản không phải có quy hoạch khoáng sản.
Phân nhóm khoáng sản, tăng cường phân cấp cho chính quyền địa phương.
Bổ sung và làm rõ các hoạt động thu hồi khoáng sản.
Đăng ký khai thác khoáng sản nhóm 4 không phải cấp giấy phép thăm dò khai thác khoáng sản.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho rằng cần rà soát kỹ các chính sách liên quan đến khuyến khích doanh nghiệp.
Tham gia điều tra, thăm dò và khai thác khoáng sản.
Nguyên tắc quản lý nhà nước đối với một số loại khoáng sản giao thoa giữa các nhóm khoáng sản.
Cụ thể vai trò quản lý nhà nước trong điều tra, thăm dò, khai thác khoáng sản.
Thẩm quyền quyết định việc dự trữ khoáng sản.
Ra soát quy định về bố trí ngân sách nhà nước trong hoạt động điều tra địa chất.
Bảo đảm phù hợp và thống nhất với luật ngân sách nhà nước.
Quy định về quản lý thông tin dữ liệu địa chất khoáng sản cần được đẩy mạnh.
Hôm nay tại Sóc Sơn, Hà Nội, đoàn công tác Bộ Quốc phòng do Thượng tướng Nguyễn Tân Cương.
Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam làm trưởng đoàn.
Đã đến kiểm tra toàn diện các mặt công tác của Sư đoàn 312, Quân đoàn 12.
Sau khi trực tiếp kiểm tra công tác huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu, xây dựng đơn vị.
Thượng tướng Nguyễn Tân Cương bày tỏ ấn tượng với những kết quả nổi bật của Sư đoàn 312 trong thời gian qua.
Nhất là Đảng ủy, chỉ huy sư đoàn, cấp ủy, chỉ huy các cấp.
Đã quán triệt sâu sắc các nghị quyết, chỉ thị, mệnh lệnh.
Triển khai thực hiện toàn diện trên các mặt công tác, hoàn thành tốt mục tiêu kế hoạch đề ra.
Để xây dựng sư đoàn 312 được biên chế hỏa lực mạnh, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Yêu cầu lãnh đạo chỉ huy quân đoàn 12 tiếp tục quán triệt.
Triển khai thực hiện nghiêm các nghị quyết, chỉ lệnh, chỉ thị và các văn bản chỉ đạo hướng dẫn về công tác quân sự quốc phòng.
Duy trì nghiêm nền nếp chế độ sẵn sàng chiến đấu, thường xuyên theo dõi nắm chắc tình hình.
Đặc biệt là tình hình địa bàn khu vực mục tiêu nhiệm vụ đảm nhiệm.
Kịp thời tham mưu đề xuất xử lý có hiệu quả các tình huống, không để bị động bất ngờ.
Duy trì nghiêm chế độ nền nếp xây dựng chính quy quản lý kỷ luật.
Nắm chắc tình hình, kịp thời giải quyết tư tưởng của bộ đội, hạn chế thấp nhất vụ việc vi phạm kỷ luật xảy ra.
Tích cực chủ động trong công tác phòng chống thiên tai dịch bệnh, đẩy mạnh gia tăng sản xuất, giữ vững ổn định đời sống, chăm sóc sức khỏe bộ đội.
Nhằm tuyên truyền giáo dục cho cán bộ đoàn viên thanh thiếu nhi về mục đích, ý nghĩa, giá trị lịch sử và tầm vóc vĩ đại của chiến thắng Điện Biên Phủ.
Sáng ngày hôm nay, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã công bố hành trình Điện Biên Phủ, Khát vọng non sông sẽ diễn ra từ ngày 24 đến ngày 27 tháng 4.
Trong khuôn khổ hành trình Điện Biên Phủ khát vọng non sông, Ban Bí thư Trung ương Đoàn cùng các đoàn viên, hội viên, thanh niên, sinh viên tiêu biểu.
Sẽ tham gia ba hành trình nhánh để hướng về tỉnh Điện Biên.
Từ ngày 24 tháng 4, xuất quân tại các tỉnh, thành phố, đi qua các cung đường Tây Bắc lịch sử trong chiến dịch Điện Biên Phủ năm xưa.
Và chuỗi các hoạt động thăm tặng quà tri ân các gia đình cựu chiến sĩ Điện Biên, các thương bệnh binh, gia đình có công với cách mạng.
Mẹ Việt Nam anh hùng, dâng hương tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ.
Cùng với đó là các chương trình như Liên hoan chiến sĩ nhỏ Điện Biên toàn quốc, chương trình nghệ thuật Điện Biên Phủ khát vọng non sông.
Qua hành trình này sẽ giúp tuổi trẻ Việt Nam phát huy tinh thần đoàn kết sáng tạo, thể hiện lòng biết ơn sâu sắc đối với các thế hệ đã hy sinh xương máu.
Vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, xây dựng, bảo vệ Tổ quốc, nâng cao ý thức bảo vệ chủ quyền, an ninh biên giới quốc gia trong mỗi cán bộ, đoàn viên, thanh niên.
Nhằm phát huy giá trị to lớn bài viết tự hào và tin tưởng dưới lá cờ vẻ vang của Đảng.
Quyết tâm xây dựng một nước Việt Nam giàu mạnh, văn minh, văn hiến và anh hùng của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Trường Chính trị tỉnh Hà Giang đã nghiên cứu, tìm hiểu và linh hoạt vận dụng nội dung bài viết đưa vào công tác giảng dạy lý luận chính trị cho cán bộ đảng viên.
Bài viết "Tự hào và tin tưởng dưới lá cờ vẻ vang của Đảng, quyết tâm xây dựng một nước Việt Nam giàu mạnh, văn minh, văn hiến và anh hùng" của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Ra mắt dịp kỷ niệm 94 năm ngày thành lập Đảng, khơi dậy niềm tự hào về Đảng Quang Vinh, Bác Hồ vĩ đại, dân tộc Việt Nam anh hùng, khích lệ, cổ vũ, động viên toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Qua nghiên cứu, các giảng viên trường chính trị tỉnh Hà Giang nhận thấy đây là tài liệu sâu sắc cả về mặt lý luận và thực tiễn nên đã vận dụng vào các bài giảng lý luận chính trị. Nghiên cứu cái bài viết này để vận dụng với cái mục tiêu.

Kỳ nghỉ dài, do đó nhu cầu đi lại của người dân dự kiến sẽ tăng cao tại khu vực các bến xe, nhà ga.
Các bến xe trên địa bàn Hà Nội đã chủ động xây dựng các kế hoạch sẵn sàng phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Các bến xe tại Hà Nội nhận định lượng hành khách trong các ngày cao điểm rơi vào khoảng 22.000 lượt mỗi ngày.
Tăng lên hơn 350% so với ngày thường.
Dự kiến tăng 950 lượt xe, chủ yếu ở các tuyến đường dài Hà Giang, Điện Biên.
Các bến xe đạt mục tiêu nhanh chóng, thuận tiện, văn minh và lịch sự, bảo đảm an ninh trật tự.
Phục vụ tốt nhất nhu cầu đi lại của người dân qua bến. Về phía bến thì bến cũng đã chủ động triển khai một số nhiệm vụ. Thứ nhất.

Có cái gì xin phản ảnh lại với bến xe, bến xe chúng tôi sẽ phối hợp cùng với các lực lượng có chức năng để cùng phối hợp xử lý.
Bến xe sẽ kiên quyết không cho xuất bến đối với các xe không đủ tiêu chuẩn chất lượng.
Chở quá tải hàng hóa lẫn hành khách để bảo đảm quyền lợi cho hành khách trên xe.
Cam kết của nhà xe Hùng Hưng với lại bến xe là nhà xe Hùng Hưng sẽ không chở thừa số khách và không chở sàn.
Lực lượng chức năng khuyến cáo người dân nên vào quầy bán vé của bến xe để mua vé.
Hoặc nếu đặt vé online thì cần tìm.
Trang web chính thống của nhà xe để đặt vé nhằm bảo đảm cho bản thân một chuyến đi an toàn.
Ngoài ra, để phản ánh thông tin liên quan đến nhà ga, bến xe, các vấn đề trong hoạt động của xe khách.
Như tăng giá vé, nhồi nhét khách, bắt khách dọc đường.
người dân có thể liên hệ số đường dây nóng của tổng cục đường bộ ba trăm bảy mươi năm sáu trăm linh sáu sáu trăm sáu mươi chín vụ vận tải